Hôm nay, ngày Quốc tế Phụ nữ ngày 8 tháng 3, nhân ngày tri ân những người bà, người mẹ.
Chúng tôi xin gửi tới quý vị khán giả câu chuyện về những nhà khoa học nữ.
Những người phụ nữ Việt Nam vô cùng bình dị nhưng lại đang gánh vác trọng trách trong tuyến đầu chống dịch.
Các chị đã ngày đêm nghiên cứu, phân tách virus SARS-CoV-2 để nỗ lực tìm kiếm vaccine ngừa bệnh.
Chỉ cần một sơ sẩy nhỏ trong hoạt động xét nghiệm từ căn phòng nguy hiểm này.
Các mẫu bệnh phẩm có chứa virus SARS-CoV-2 và rất nhiều các virus nguy hiểm khác sẽ phát tán ra ngoài.
Đặt mình vào giữa những nguy hiểm ấy, những nhà khoa học nữ của nhiều phòng thí nghiệm trên cả nước.
Cũng đang ngày đêm tận tụy đóng góp công sức của mình vào cuộc chiến chống lại mối đe dọa về dịch bệnh đang bao trùm toàn cầu.
Để có thể vào làm việc trong phòng an toàn sống cấp 3.
Thì bắt buộc những người làm việc trong này phải qua một quá trình đào tạo an toàn sinh học.
Và các nguy cơ của những cái bệnh phẩm có thể lây nhiễm.
Cho bản thân và cho môi trường.
Tiếp xúc trực tiếp với tác nhân gây nên dịch bệnh.
Từng giờ chiến đấu với virus là từng đó thời gian các nhà khoa học phải đối mặt với nguy hiểm, áp lực.
Vì những thông tin ít ỏi của loại virus mới này và nguy cơ khi sơ suất dù là nhỏ nhất cũng có thể khiến bản thân bị bệnh bất kỳ lúc nào.
Các chuyên gia Việt Nam có nhiều kinh nghiệm.
Ngay từ thời điểm dịch bệnh bùng nổ, họ biết cách làm thế nào để xử lý, chẩn đoán.
Và cả quá trình đều được tiến hành với một tinh thần.
Làm việc thực sự chăm chỉ và chính xác.
Trong thời gian tới, tôi mong rằng sẽ tiếp tục được làm việc với những nhà khoa học tuyệt vời của Việt Nam và tiếp tục một cuộc sống ở đây.
Ngày 8 tháng 3, niềm vui đến từ những lời chúc, từ những đóa hoa.
Nhưng với những nhà khoa học đang gắn mình với phòng thí nghiệm thì việc nghiên cứu thành công virus.
Giúp phát triển các liệu pháp điều trị đặc hiệu và vaccine ngừa bệnh sẽ là niềm vui lớn nhất.